Công an tỉnh Sơn La vừa triệt phá đường dây buôn bán hàng cấm là thuốc diệt cỏ trên địa bàn huyện Yên Châu của tỉnh Sơn La.
Ngày 4 tháng 1, Công an huyện Yên Châu giữ người đối với Vũ Thị Nhung, trú tại huyện Yên Châu.
Về hành vi kinh doanh hàng cấm là thuốc bảo vệ thực vật, thuốc diệt cỏ, nhãn hiệu Helloset có chứa hoạt chất glyphosate.
Đây là loại thuốc không được phép buôn bán sử dụng tại Việt Nam, thu giữ hơn 6.200 chai, tương đương với 5.000 lít hóa chất.
Tiếp đó, Công an huyện Yên Châu đã lập biên bản và giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Thị Tân, Nguyễn Hữu Cường.
Cùng chú tại tỉnh Sơn La, thu giữ 3.077 chai, tương đương với gần 2.500 lít hóa chất.
Mở rộng điều tra, công an huyện Yên Châu ra lệnh khám xét khẩn cấp, lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Tình.
Trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La là đầu mối.
Tổng số tang vật thu giữ đối với cả bốn đối tượng là 9.371 chai, tương đương với 7.500 lít hóa chất.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ ba đối tượng là Lương Trinh Bích Trân, chú tại huyện Tân Châu.
Về hành vi buôn bán hàng cấm, Diêm Đăng Phi và Trần Văn Sang cùng chú tại huyện Tân Châu về hành vi vận chuyển hàng cấm.
công an huyện tân châu tỉnh tây ninh vừa tạm giữ ba đối tượng là lương trinh bích trân chú tại huyện tân châu về hành vi vận chuyển hàng cấm

Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ phối hợp với công an xã Tân Hà.
Tuần tra phát hiện bắt quả tang đối tượng Trân điều khiển xe mô tô vận chuyển ba hộp pháo hoa nổ có trọng lượng là 5 kg.
Qua khám xét, công an thu giữ thêm 4 kg pháo nổ các loại tại nhà đối tượng Trân.
Cùng ngày, tổ công tác phát hiện xe mô tô do đối tượng Diêm Đăng Phi điều khiển chở theo Trần Văn Sang.
Vận chuyển 27,5 kg pháo nổ các loại. Qua khám xét, công an tiếp tục thu giữ thêm 24 kg pháo nổ các loại.
Tại Hải Phòng, Công an huyện Vĩnh Bảo cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố đối tượng Nguyễn Văn Tuấn về hành vi sản xuất 26,44 kg pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Bảo phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Trú tại xã Việt Tiến, huyện Vĩnh Bảo.
Đang vận chuyển 80 quả pháo nổ. Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an phát hiện thêm 25 kg pháo nổ thành phẩm.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc chế tạo, sản xuất pháo nổ của đối tượng.
Tuấn khai nhận tự sản xuất pháo nổ để bán kiếm lời và sử dụng trong dịp Tết sắp tới.
Thưa quý vị, thời điểm trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán, tình trạng chế tạo, tàng trữ, mua bán và sử dụng pháo nổ trái phép.
Lại gia tăng và có nhiều diễn biến phức tạp.
Đây không chỉ là những hành vi vi.
Phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn những mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can một đối tượng về hành vi sản xuất, buôn bán hàng cấm.
Chỉ bằng những cuộn giấy A4 như thế này, cùng với các chất hóa học được mua trên mạng, Nguyễn Quang Huy, 22 tuổi, ở thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã chế tạo ra các quả pháo rồi đem giao bán trên mạng xã hội. Tùy vào từng kích cỡ và loại pháo sẽ có những mệnh giá khác nhau.
Sau khi làm thành công thì em đăng bài lên trên Facebook. Hình thức là em không bán pháo mà em chỉ bán vỏ thôi ạ. Xong mọi người vào mua pháo hay là đặt theo kích thước ạ.
Theo tài liệu điều tra, tổ công tác công an quận Hà Đông đang làm nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn thì phát hiện một nhân viên bưu cục.
Giao một thùng hàng cho khách có biểu hiện nghi vấn. Tổ công tác đã yêu cầu và tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong thùng hàng chứa 42 khối hình trụ tròn nghi là pháo nổ.
Qua điều tra, công an quận Hà Đông xác định đối tượng gửi hàng là Nguyễn Quang Huy. Tiến hành khám xét nơi sản xuất pháo của Huy, công an phát hiện và thu giữ nhiều công cụ, phương tiện sản xuất và 13 kg pháo nổ.
Đối tượng thì là khác địa bàn, tuy nhiên đối tượng này hoạt động rất là rộng.
Mà cái thủ đoạn của đối tượng này là nghiên cứu.
Tất cả cái công đoạn cũng như là để sản xuất cái pháo tự chế cũng như là quấn bằng thủ công.
Nhưng về cái khác là trong quá trình hoạt động thì đối tượng là sinh sống ở tại Sapa nhưng lại sản xuất, thực hiện hành vi ở một khách sạn để che giấu cái hoạt động của cơ quan kiểm soát.
Cơ quan công an lưu ý, người dân cần nâng cao công tác tuyên truyền, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.

Có các quy định về quản lý sử dụng pháo.
Nếu phát hiện các trường hợp cố ý vi phạm quy định về phòng chống pháo nổ, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định.
Báo động chung nên cần phải tuyên truyền, làm mạnh công tác tuyên truyền, nhất là đối với các bạn trẻ để phòng ngừa cái hành vi là sản xuất và buôn bán pháo nổ, nhất là trong những dịp Tết Nguyên đán.
Hỏi nó phương thức làm như nào, giao dân.
Công an thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Thân Thị Liên Tỉnh.
Trú tại phường An Phú, thành phố Tam Kỳ về hành vi tàng trữ trái phép đồ chơi nguy hiểm bị cấm.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12 năm 2022, tổ công tác công an thành phố Tam Kỳ và công an phường An Phú tiến hành kiểm tra địa điểm kinh doanh do bà Tỉnh làm chủ cơ sở.
Tại khu phố An Hà Trung, phường An Phú, phát hiện trong kho hàng của bà Tỉnh.
Có tàng trữ số lượng lớn đồ chơi nguy hiểm bị cấm, gồm 1.030 cây đồ chơi nhựa dạng kiếm, 1.289 đồ chơi nhựa dạng súng và 94 cây gậy phát sáng.
Ngoài việc xử phạt vi phạm hành chính là 7,5 triệu đồng, lực lượng công an còn tiến hành tịch thu, tiêu hủy toàn bộ số đồ chơi trên.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Hoạt động xuất nhập khẩu qua cửa khẩu Lào Cai trong 10 ngày đầu năm 2023 tiếp tục có nhiều dấu hiệu tích cực.
Theo đó, hàng hóa xuất nhập khẩu qua cửa khẩu đường bộ số 2 Kim Thành từ đầu năm 2023 đến nay được thông quan nhanh chóng, thuận lợi.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 18,8 triệu đô la Mỹ, trong đó kim ngạch nhập khẩu đạt 10,9 triệu đô la, kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 7,9 triệu đô la Mỹ.
Những mặt hàng nhập khẩu chủ yếu gồm nông sản, rau, củ quả các loại, bánh kẹo, hóa chất, máy móc thiết bị.
Hàng hóa xuất khẩu chủ yếu là hoa quả tươi của Việt Nam.
Như là chuối xanh, dưa hấu, quả thanh long, lạc nhân, hàng mây che đan, ván bóc.
Thưa quý vị, từ 15 giờ ngày hôm nay, ngày 11 tháng 1, Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ thực hiện điều chỉnh giá xăng theo chu kỳ.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 và RON 95 vẫn giữ nguyên giá so với kỳ điều chỉnh trước.
Cụ thể, giá xăng RON 95 vẫn giữ nguyên giá là 22.
Giá E5 vẫn có giá là 21.
Trong khi đó giá dầu diesel giảm 520 đồng một lít, chỉ còn 21.620 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 960 đồng một lít, giá bán là 21.800 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 380 đồng một kg, có giá mới là 13.740 đồng một kg.
Tại kỳ điều chỉnh này, Liên Bộ không trích lập quỹ bình ổn giá xăng đối với xăng E5 và RON.
Trích lập quỹ với dầu diesel là 600.
Năm đồng một lít, dầu hỏa là 650 đồng một lít và dầu ma rút là 300 đồng một kg.
Thưa quý vị, nhằm cung ứng đầy đủ hàng hóa cho người dân Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đảm bảo không tăng giá hàng thiết yếu, Sở Công Thương tp Hà Nội đã đưa ra nhiều giải pháp.
Trong đó có đa dạng kênh phân phối từ trực tiếp đến trực tuyến.
Trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán Quý Mão năm nay, ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn thành phố.
Đạt khoảng 39.500 tỷ đồng, tăng 15% so với năm ngoái.
Đáng chú ý, năm nay Hà Nội có 35 doanh nghiệp bao gồm các sàn thương mại điện tử, siêu thị, hệ thống phân phối.
Cửa hàng lớn có hình thức bán hàng trực tuyến qua điện thoại, website, ứng dụng thương mại điện tử.
Để người tiêu dùng nắm bắt thông tin, chủ động mua hàng hóa.
Sở cũng kết hợp với các cơ quan chức năng có 4 đoàn kiểm tra liên ngành, kiểm tra chất lượng hàng hóa, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Các cơ sở phân phối hàng hóa dịp Tết đảm bảo không xảy ra tình trạng găm hàng thổi giá.
Triệt để xử lý hàng giả kém chất lượng để bảo vệ người tiêu dùng.
Thưa quý vị, tất bật thậm chí làm xuyên đêm, những ngày này tại các làng nghề, không khí sản xuất hết sức khẩn trương.
Để có thể kịp cung ứng cho người dân mua sắm tiêu dùng dịp cuối năm.
Trong dịp Tết cổ truyền năm nay thì sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Một cơ sở sản xuất bánh khô mè tại làng nghề bánh khô mè Quang Châu, thôn Quang Châu, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Mùa sản xuất lớn nhất trong năm bắt đầu từ rằm tháng 11 cho đến ngày 27 tháng 12 âm lịch.
Chủ cơ sở này cho biết trên thị trường có nhiều loại bánh mẫu mã đẹp.
Tuy nhiên, bánh mang hương vị truyền thống làm thủ công vẫn được người dân ưa chuộng.
Để kịp thời cung ứng sản phẩm vụ Tết.
Mỗi ngày 10 nhân công làm việc bắt đầu từ 2 giờ sáng.
Tại làng nghề nước mắm Nam Ô, những đơn hàng để các đơn vị làm quà Tết đã được hoàn tất giao trước đó.
Hiện các cơ sở sản xuất đang gấp rút ra chai kịp cung ứng sản phẩm cho khách lẻ.
Chúng tôi thì dao động khoảng tầm 25.000 lít trên năm, mà mùa Tết thì mùa cao điểm nhất.
Như năm ngoái thì chúng tôi được 6.000 lít, nên năm nay chúng tôi đã chuẩn bị sẵn 8.
Nhưng mà chắc là hơn, chưa thống kê nhưng mà còn 10 ngày nữa thì tôi tin là sẽ hơn con số đó.
So với 2 năm trước, đời sống kinh tế bị ảnh hưởng nặng nề bởi tình hình dịch bệnh.
Năm nay dịp Tết, mức tiêu thụ các mặt hàng nói chung cũng như những sản phẩm truyền thống nói riêng tăng cao.
Cùng với việc nỗ lực sản xuất.
Nhiều cơ sở tại các làng nghề truyền thống cũng đã đẩy mạnh việc đổi mới mẫu mã cũng như hướng tiếp cận khách hàng.
Chúng tôi thì cũng thường xuyên đổi mới và tiếp cận nhiều cái nhóm đối tượng khách hàng khác nhau.
Người lớn tuổi thì chúng tôi dùng cái vị truyền thống hoàn toàn.
Người trẻ thì chưa quen thì hay dùng nước mắm truyền thống nhưng mà pha thêm chút đường phèn.
Mong muốn là truyền bá cái nghề của cái làng Quang Chao chị.
Được tốt hơn để chị em chị có công ăn việc làm.
Trong sự phát triển.
Không ngừng của thị trường, những sản phẩm truyền thống vẫn luôn có chỗ đứng.
Sự đón nhận của khách hàng là động lực để người lao động giữ lửa nghề.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngày 11 tháng 1, đội 5 phòng cảnh sát môi trường công an tp Hcm cho biết.
Vừa bắt quả tang ba cơ sở có hành vi sử dụng hóa chất không rõ nguồn gốc.
Để tẩy trắng măng và ngó sen tại chợ đầu mối Bình Điền.
Và số hàng này nếu như mà không được ngăn chặn khi bán ra thị trường.
Sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Tại vườn rau, củ, quả nằm trong khu bi chợ đầu mối Bình Điền, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát môi trường phát hiện chủ cơ sở đang sơ chế măng với các loại hóa chất tẩy trắng.
Không nhãn mác, không hạn sử dụng trong 10 vòng nhựa.
Với khối lượng 950 kg chuẩn bị bán ra thị trường.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản và tạm giữ 950 kg măng đã ngâm hóa chất, 2 kg hóa chất để xử lý.
Cùng thời điểm, tại một cơ sở khác trong khu B, cảnh sát bắt quả tang nhiều người đang tẩy trắng 850 kg măng.
Thu giữ 18 kg hóa chất các loại.
Đặc biệt, tại hai ô vựa này còn có hàng chục tấn măng đang chờ ngâm với hóa chất để bán ra thị trường.
Một tổ công tác khác tiến hành kiểm tra cơ sở sơ chế biến ngó sen và thu giữ 135 kg ngó sen đã ngâm hóa chất.
Và 620 g hóa chất màu trắng.
Hiện cảnh sát đã tiến hành thu mẫu măng, ngó sen và hóa chất để phân tích, làm căn cứ xử lý theo quy định.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận.
Cái loại hóa chất trên được mua tại chợ Kim Biên, không có nhãn mác nên không biết là hóa chất gì.
Độc hại như thế nào? Mục đích để tẩy tán, tạo màu đẹp hơn cho măng vàng ngóa sen.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng đựng hóa chất trong túi ni lông, can nhựa dơ bẩn rồi giấu trong đống rác.
Số măng, ngó sen đã ngâm hóa chất trên nếu không được phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Khi bán ra thị trường sẽ ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Được biết, những tuần giáp Tết, sản lượng hàng hóa vào chợ đầu mối Bình Điền trước khi phân phối đi nơi khác đạt khoảng 3.500 đến 4.000 tấn một ngày.
Tại đây cũng có đội quản lý an toàn thực phẩm thuộc Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh phụ trách kiểm soát chất lượng hàng hóa ra vào chợ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Trong quá trình tuần tra xử lý ô tô khách chạy không đúng tuyến trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng liên ngành đã phát hiện một phương tiện chở hàng trăm cây thuốc lá nhập lậu.
Tổ công tác liên ngành của thành phố Hồ Chí Minh gồm thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông quận 1, công an kinh tế quận 1 và đội cảnh sát giao thông Bến Thành.
Phối hợp làm chuyên đề xử lý xe khách trong ngày đầu áp dụng hạn chế xe khách giường nằm vào trung tâm thành phố.
Qua kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hà Phương VN, số 273 Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong có chứa hàng trăm cây thuốc lá không có hóa đơn chứng từ, nghi thuốc lá lậu.
Bước đầu, các nhân viên nhà xe quanh co không hợp tác, chỉ khai nhận do một người khách nhờ chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh ra Đà Nẵng.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Tại Đồng Tháp, Công an thành phố Cao Lãnh vừa kiểm tra hai cơ sở kinh doanh thuốc lá điện tử trên địa bàn và phát hiện nhiều vi phạm.
Qua kiểm tra hai cơ sở kinh doanh, mua bán nhiều mặt hàng như thuốc lá điện tử, phụ kiện thuốc lá điện tử và các loại tinh dầu để sử dụng cho thuốc lá điện tử.
Thời điểm này, chủ cơ sở chưa xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ cũng như giấy phép kinh doanh của các mặt hàng trên.
Công an thành phố Cao Lãnh đã tiến hành lập biên bản để xử lý theo quy định.
Dịp cuối năm, nhu cầu tôm nguyên liệu phục vụ cho thị trường Tết tăng cao đã khiến cho giá tôm kích cỡ lớn ở miền Tây tăng kỷ lục.
Ghi nhận tại đồng bằng sông Cửu Long, giá tôm nguyên liệu loại 20 đến 50 con 1 kg đang tăng 5.000 đến 10.000 đồng mỗi kg.
Còn tôm loại 40 đến 100 con kg, tăng từ 3.000 đến 5.000 đồng mỗi kg.
Hiện tôm thẻ kích cỡ 20 con kg giá tăng cao khoảng 290.000 đồng mỗi kg.
Loại 25 con giá 240.000 đồng mỗi kg.
Con giá 195.000 đồng mỗi kg đối.
Với tôm kích cỡ nhỏ, 50 đến 100 con đang dao động 96.000 đến 125.000 đồng mỗi kg.
Theo Sở Nông nghiệp, Phát triển Nông thôn Sóc Trăng, tình hình giá tôm nguyên liệu năm 2022 luôn biến động tùy theo kích cỡ.
Và các thời điểm trong năm nhưng cao hơn so với năm 2021, tôm kích cỡ từ 20 con kg trở về lớn giá.
Trung bình tăng 38.000 đồng mỗi kg.
Năm nay, sản lượng tôm nuôi đến cuối năm 2022 tại Sóc Trăng đạt.
101.000 tấn, tăng 4,4% so với năm trước. Trong đó, sản lượng tôm sú 25.000 tấn, vượt 8,7%, tôm thẻ chân trắng 176.000 tấn.
Cục Thuế Tp Hcm vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thương Tín Vietbank.
Chi nhánh Bắc Sài Gòn.
Theo đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thương Tín bị phạt hành chính số tiền gần

đồng thời bị truy thu hơn tám mươi một bốn triệu đồng

tổng số tiền việt băng chi nhánh bắc sài gòn bị xử lý thuế là hơn một trăm bốn mươi hai triệu đồng
Trước đó, Vietbank công bố việc điều chỉnh kế hoạch kinh doanh năm 2022 đều giảm so với kế hoạch ban đầu.
Kế hoạch lợi nhuận trước thuế từ 1.090 tỷ đồng xuống còn 800 tỷ đồng, tương đương giảm gần 27%.
Dự kiến tổng tài sản năm 2022 ngân hàng đạt 115.000 tỷ, thấp hơn 18.000 tỷ so với kế hoạch đã giao.
Trong đó, dư nợ cho vay giữ nguyên ở mức 65.200 tỷ.
Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm vừa có quyết định xử phạt thẩm mỹ viện Malaysia, đường Huỳnh Văn Bánh, quận Phú Nhuận.
Với mức phạt là 160 triệu đồng và đình chỉ hoạt động 18 tháng đối với lĩnh vực chăm sóc da.
Cụ thể, thẩm mỹ viện Malisa bị xử phạt vì có các hành vi vi phạm, cung cấp dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động khám bệnh, chữa bệnh.
Quảng cáo dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động.
Ngoài phạt tiền và đình chỉ hoạt động lĩnh vực chăm sóc da, Malisa bị buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo.
Hai nhân viên chăm sóc da ở cơ sở Mailisa cũng bị phạt 35 triệu đồng mỗi người vì không có chứng chỉ hành nghề.
Ngoài ra, hai cơ sở khác cũng bị thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt 90 triệu đồng.
Đình chỉ hoạt động 18 tháng vì cung cấp dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh mà không có giấy phép gồm.
Thẩm mỹ viện Thiên Khuê, số 7 Trần Quang Diệu, quận 3 và công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Lan Mega Center, số 52 Nguyễn Ngọc Lộc, quận 10.
Kính thưa quý vị, những ngày gần đây giá thanh long tại Bình Thuận tăng mạnh và giá thu mua tại vườn đạt 20.000 đồng một ký.
Tuy nhiên thì lượng hàng khá khan hiếm, dù giá thanh long khởi sắc nhưng nhiều nhà vườn vẫn chưa dám sản xuất trở lại.
Vì lo ngại tình trạng mất giá như mấy năm vừa qua.
Tại vựa thanh long này, đơn hàng những tháng đầu năm tăng, có ngày đơn vị xuất 50 tấn hàng.
Giá đơn vị thu mua tại vườn đối với thanh long ruột trắng là 20 đồng, thanh long ruột đỏ 35 đồng một kg.
Theo chủ vựa, nguyên nhân thanh long tăng giá là do thị trường Trung Quốc mở cửa trở lại.
Bên cạnh đó là nhu cầu hàng Tết của thị trường nội địa cũng tăng.
Đa số cái giá của thanh long thì nó phụ thuộc gần như là vào thị trường Trung Quốc.
Cuối tháng 12 thì giá thanh long ở Bình Thuận thì xô vườn khoảng 10 đến 11 ngàn.
Do đầu Trung Quốc bán tại Bầu Chài thì khoảng 100 đến 101 đồng.
Nhưng qua đầu tháng 1 thì phía Trung Quốc ít hàng.
Và Trung Quốc đã mở cửa trở lại cho hàng hóa xuất khẩu và người.
Đồng thời mở cửa du lịch thì hàng hóa nó tăng lên đột xuất từ 100 tăng lên đến 160 đồng.
Thì ở Việt Nam nó cũng tăng giá theo.
Hiện nay thì nó tầm khoảng 20 đến 21 ngàn ở vườn.
Giá thanh long mặc dù tăng cao nhưng những nhà vườn có thanh long chín như thế này để bán là rất ít.
Nguyên nhân là do diện tích thanh long giảm.
Và nhà vườn sản xuất cầm chừng chờ tăng giá.
Điển hình như gia đình ông Hùng.
Gia đình ông có 3.500 trụ thanh long nhưng ông đã cắt giảm 500 trụ.
Trụ còn lại ông chia nhỏ sản xuất.
Đến thời điểm giá tăng cao thì ông cũng chỉ có 500 trụ có trái chín để bán.
Cách đây độ khoảng đi 2-3 tháng đó, hoặc thậm chí là một tháng mới đây không.
Thì nhà nông cái giá 3-4 ngàn thì bây giờ nông dân phải sản xuất cầm chừng.
Thứ nhất là giữ đất giữ làng.
Thứ hai nữa là giữ được công ăn việc làm.
Ổn định để cho bà con.
Rồi cái thứ ba nữa là coi như là chủ yếu là ví dụ như cái nhà nhiều đó.
Thì người ta sản xuất là 30-30 thôi.
Chứ còn người ta cũng không có dám đầu tư dàn trải nhiều như cách đây 5-7 năm được.
Mà chủ yếu là người ta duy trì cái cuộc sống của người ta cho nó tạm thời có công ăn việc làm thôi.
Chứ còn cái hàng mà bây giờ nó nhảy lên thế này, 10 nhà thì chỉ có được khoảng 4 5 nhà có.
Hiện nay có sản lượng trụ mà giảm xuống còn 20.
Nhưng mà thật ra cái sản lượng trái thì nó giảm hơn nhiều.
Tại vì trong 27.000 hecta đó họ mấy năm thì có giá thì họ đầu tư 3 vụ, 4 vụ.
Nhưng mà bây giờ không có giá thì hàng điện họ chỉ đầu tư một vụ hai vụ thôi.
Nên sản lượng nó cũng giảm rất là nhiều.
Thì nên theo tôi dự đoán thì khả năng tình hình sắp tới thì giá cả sẽ tương đối ổn định trở lại.
Thanh long là cây trồng chủ lực của tỉnh Bình Thuận.
Nhưng do giá cả bấp bênh trong năm hai nghìn.
Diện tích thanh long giảm mạnh từ 33.000 hectare xuống còn hơn 27.000 hectare.
Hiện dù giá thanh long khởi sắc nhưng nhiều nhà vườn vẫn chưa dám sản xuất trở lại.
Vì sợ lặp lại tình trạng mất giá trong mấy năm vừa qua.
Theo số liệu tổng hợp từ các tỉnh, lượng thanh long xuất khẩu qua các cửa khẩu biên giới Việt Trung khoảng 1 triệu tấn một năm.
Tại Bình Thuận, hơn 80% sản lượng thanh long xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Cho thấy cơ hội mới cho thanh long xuất khẩu được mở ra.
Quan trọng là nông dân, doanh nghiệp cần tranh thủ vận dụng cơ hội này để đưa nông sản có chất lượng xuất khẩu.
Nhằm mang lại giá trị kim ngạch gia tăng, đồng thời quan trọng hơn hết là đảm bảo yêu cầu rào cản kỹ thuật của nước nhập khẩu.
Khoảng 5 năm trở lại đây, ấn phẩm đặc biệt đón Tết trở thành món ăn lạ mà quen với độc giả.
Và số lượng đơn vị tham gia thị trường quý mão năm 2023 gia tăng đáng kể.
Với doanh thu ghi nhận khả quan, mang theo nhiều kỳ vọng.
khoảng năm năm trở lại đây ấn phẩm đặc biệt đón tết trở thành món ăn lạ mà quen với độc giả

Đã trở thành thương hiệu trong 4 năm qua. Thì mỗi năm là một cái con linh vật khác nhau nên là mỗi năm nhà xuất bản.

mang theo nhiều kỳ vọng cho ngành xuất bản năm tiếp theo
ngành xuất bản in không kỳ vọng bước tiến vượt trội về số bản trong hai nghìn hai mươi ba
2023, song vẫn kỳ vọng sự đồng hành của xuất bản truyền thống và xuất bản điện tử.
Để đạt mục tiêu tỷ lệ hấp thụ sản phẩm đọc trong nước là 5,5 bản sách mỗi người vào năm 2030.